các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vậy trong vụ tai nạn này, trách nhiệm của các bên liên quan được xác định như thế nào?
Cụ thể, vụ việc xảy ra vào tối ngày 20 tháng 4 tại tòa nhà Viettower số 1 Thái Hà, nơi The Coffee House thuê mở địa điểm kinh doanh.
Nạn nhân là một nữ bác sĩ đang công tác tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, Hà Nội, bị kính rơi trúng người dẫn đến thương tích nặng, vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống, làm hai chân liệt hoàn toàn, gãy nhiều xương sườn, gây chấn thương ngực kín.
Tràn máu, tràn khí màng phổi, chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ 2.
Sau gần 3 tuần, bệnh nhân đã được phẫu thuật lần 2, đang theo dõi sức khỏe tại phòng hậu phẫu.
Phản hồi thông tin về vụ tai nạn nói trên, The Coffee House cho biết vào tối ngày 20 tháng 4, Hà Nội có xuất hiện dông lốc kèm mưa đá gây vỡ kính tại tòa nhà Viettower.
Sự cố thiên tai này đã khiến một số khách hàng và nhân viên bị thương ở các mức độ khác nhau.
Ngay sau sự cố xảy ra, The Coffee House đã ngay.
Lập tức đưa người bị thương vào viện chữa trị, đồng thời tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng và ban quản lý tòa nhà Viettower.
Bên cho thuê và vận hành tòa nhà xác định thiệt hại và đề xuất phương án hỗ trợ, cửa hàng tạm ngừng hoạt động vào lúc 21 giờ cùng ngày.
The Coffee House cho biết đã kịp thời thông báo với ban quản lý tòa nhà Viettower, đồng thời trình báo cơ quan công an hỗ trợ khám nghiệm hiện trường.
Ngoài ra, The Coffee House đã gửi công văn xác nhận các thiệt hại với ban quản lý tòa nhà Viettower, số 1 Thái Hà.
và cùng làm việc để đề xuất phương án hỗ trợ của mỗi bên.
Trường hợp chị HML, nạn nhân bị đa chấn thương, cần tiếp tục điều trị theo chỉ định của bác sĩ.
Trong suốt quá trình đó, đại diện của The Coffee House thường xuyên túc trực ở bệnh viện và thăm hỏi gia đình.
Đến thời điểm hiện tại, The Coffee House đặt ưu tiên cùng gia đình tập trung vào việc chữa trị.
The Coffee House thông tin họ đã chủ động đề xuất phương án hỗ trợ và đang chờ gia đình phản hồi.
The Coffee House rất lấy làm tiếc với trường hợp của khách hàng ML.
Và chân thành chia sẻ với hoàn cảnh khó khăn của gia đình chị.
Với sự việc không may này, The Coffee House luôn đặt ưu tiên sức khỏe khách hàng lên hàng đầu.
Cũng như tôn trọng sự riêng tư của gia đình khách hàng trong thời gian chữa trị.
Xung quanh vụ việc nói trên, rất nhiều độc giả thắc mắc tai nạn xảy ra là do khách quan, sự kiện bất khả kháng hay có lỗi của con người.
Vai trò của các bên liên quan được xác định như thế nào?
Đánh giá về vấn đề này, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Đây là vụ tai nạn rất thương tâm, gây thương tích nghiêm trọng đến nạn nhân và mất an toàn cho những người xung quanh.
Vì vậy, cơ quan chức năng sẽ làm rõ trách nhiệm của chủ sở hữu tòa nhà.
Việc xây dựng, sửa chữa, cải tạo, quản lý sử dụng được thực hiện ra sao, đặc biệt là đối với tấm kính rơi xuống gây thiệt hại cho nạn nhân.
Tấm kính này được lắp đặt như thế nào, có đúng thiết kế, theo giấy phép xây dựng sửa chữa hay không.
Trong trường hợp kết quả xác minh cho thấy hành vi xây dựng sửa chữa là trái phép, không đảm bảo an toàn dẫn đến vụ tai nạn xảy ra.
Thì đơn vị tổ chức thi công, quản lý tòa nhà phải chịu trách nhiệm đối với hành vi vi phạm của mình.
Nếu có hành vi vô ý gây thương tích hoặc vi phạm quy định về trật tự xây dựng.
Thì tùy vào tính chất, mức độ và trách nhiệm pháp lý sẽ được áp dụng khác nhau.
Luật sư Cường nhấn mạnh, tai nạn xảy ra do nguyên nhân khách quan hay sự kiện bất khả kháng sẽ được cơ quan chức năng làm rõ.
Xác định nguyên nhân và trách nhiệm của các cơ quan tổ chức có liên quan để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, thiệt hại do nhà cửa gây ra thì người quản lý nhà cửa, công trình xây dựng đó phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Nếu có lỗi liên quan đến vấn đề xây dựng, thậm chí còn có thể phải chịu chế tài trước pháp luật.
Đối với vấn đề bồi thường thiệt hại dân sự, chuyên gia luật cho rằng.
Pháp luật quy định thiệt hại do tài sản gây ra thì chủ sở hữu tài sản phải bồi thường.
Trường hợp chủ sở hữu giao cho người khác quản lý thì người quản lý phải bồi thường thiệt hại.
Bởi vậy trong việc này, gia đình nạn nhân có quyền yêu cầu cơ sở kinh doanh và chủ tòa nhà này phải có trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Đồng thời sẽ yêu cầu cơ quan chức năng vào cuộc xác minh làm rõ có sai phạm về xây dựng sửa chữa tòa nhà.
Dẫn đến sự việc hay không để xem xét trách nhiệm pháp lý của cơ quan tổ chức có liên quan theo quy định pháp luật.
Việc bồi thường thiệt hại do nhà cửa, công trình xây dựng gây ra sẽ được thực hiện theo quy định tại Điều 605 Bộ Luật Dân sự.
Mức thiệt hại trong trường hợp nạn nhân bị thương tích bao gồm chi phí cứu chữa, phục hồi chức năng, tiền công người chăm sóc.
Thu nhập bị mất, bị giảm sút của nạn nhân và tiền bồi thường tổn thất về tinh thần khoảng 50 tháng lương cơ sở.
Các bên có thể thỏa thuận với nhau về mức bồi thường.
Nếu không thỏa thuận được thì có thể đề nghị tòa án giải quyết theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cương nói thêm, trong vụ việc trên, cơ quan chức năng sẽ làm rõ hoạt động kinh doanh cà phê của The Coffee House đăng ký và hoạt động như thế nào.
Sau sự việc xảy ra thì có đảm bảo an toàn hay không?
Trong trường hợp cơ sở kinh doanh không đảm bảo an toàn cho khách hàng và cho những hộ dân xung quanh thì có thể tạm đình chỉ kinh doanh để chờ cơ quan chức năng xem xét giải quyết.
Thưa quý vị, sau tai nạn không may ở quán cà phê.
Nữ bác sĩ ML, 29 tuổi, quê Nghệ An, bị tổn thương tủy sống, làm hai chân liệt hoàn toàn.
Sự việc này khiến ai nấy đều cảm thấy xót thương.
Vụ tai nạn là một thử thách nặng nề không chỉ đối với nữ bác sĩ mà còn đối với cả gia đình.
Mẹ bác sĩ đang bị ung thư, bố cô phải nỗ lực chăm sóc cả hai mẹ con tại hai bệnh viện khác nhau.
Được biết, bố của nữ bác sĩ, ông Hoàng Văn Tê, trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã phải đối mặt với cảnh tượng.
Xót xa khi đẩy cáng chuyển con gái đến khoa chụp phim theo chỉ định của bác sĩ.
Trong khi đó, vợ ông, mẹ của nữ bác sĩ L, cũng đang trải qua quá trình điều trị ung thư tại bệnh viện K.
Đúng vào thời điểm quan trọng này, mẹ của L cần phải phẫu thuật.
Sau 6 lần trị xạ, mẹ của L được bệnh viện sắp xếp lịch mổ nên ông Tê vừa chăm vợ vừa chăm con.
Gia đình chỉ có một mình L và em trai đã đi làm.
Ông Tê phải chạy đôn đáo giữa hai bệnh viện.
Sau khi hoàn thành chương trình đào tạo bác sĩ đa khoa và bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư.
Nữ bác sĩ mới chỉ bắt đầu công việc tại bệnh viện K3 cơ sở Tân Triều được một năm thì tai nạn xảy ra.
Ông Tê nhớ lại cuộc điện thoại định mệnh từ con gái vào tối ngày 20 tháng 4 khi mà gia đình đang chuẩn bị đi ngủ.
Lời nói yếu ớt của L qua điện thoại đã khiến ông không thể tin vào tai mình.
Bố ơi, con bị thương nặng lắm, con sắp hôn mê rồi, bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con.
Khi đó ông còn tưởng con gái nói đùa.
Chân tay ông bủn rủn, hụt hẫng từ khi nghe con thông báo với giọng yếu ớt là mình được bạn đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu.
Lập tức gia đình khăn gói ra Hà Nội để lo việc.
Khi gia đình đến Bệnh viện Đại học Y Hà Nội vào sáng sớm ngày 21 tháng 4, L đã rơi vào trạng thái hôn mê.
Người cha nói thêm, trong lúc thời tiết xấu với cơn mưa gió, con gái ông đã không may mắn bị một tấm kính từ trên cao rơi trúng.
Trong tình huống khẩn cấp này, cả chủ sở hữu tòa nhà và quán cà phê đã nhanh chóng hợp tác để đưa nữ bác sĩ L đến bệnh viện kịp thời.
Thưa quý vị, hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra, làm rõ các sự việc liên quan đến vụ tai nạn sập kính của The Coffee House trên phố Thái Hà.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào.